Tổng thống nước Cộng hòa Ấn Độ Ramnath Kovind và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Ấn Độ sẽ có chuyến thăm chính thức cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 11 năm 2018 theo lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Theo đó, trong 3 ngày 18, 19 và 20 tháng 11, Tổng thống Ramnath Kovind sẽ có buổi hội đàm với Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và các lãnh đạo cấp cao của Việt Nam tại Hà Nội.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Tổng thống Ramnath Kovind cùng đoàn đại biểu cấp cao của Ấn Độ cũng sẽ thăm và gặp gỡ lãnh đạo thành phố Đà Nẵng, thăm bảo tàng Chăm và khu di tích Mỹ Sơn, di sản văn hóa thế giới UNESCO tại tỉnh Quảng Nam, tham dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Ấn Độ, gặp mặt cộng đồng người Ấn Độ tại Việt Nam và một số hoạt động khác.
Năm 2016, Việt Nam và Ấn Độ đã nâng cấp quan hệ thành quan hệ đối tác chiến lược toàn diện. Hai nước đang hướng đến mục tiêu đạt kim ngạch thương mại song phương lên con số 15 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Chuyến thăm lần này của Tổng thống Ấn Độ tới Việt Nam góp phần thắt chặt và phát triển hơn nữa tình hữu nghị truyền thống, được đánh dấu bởi sự tin tưởng sâu sắc và thấu hiểu lẫn nhau giữa hai nước.